Hai hãng hàng không của Thổ Nhĩ Kỳ là Turkish Airlines và Pegasus Airlines đã nối lại các chuyến bay tới Iran và Iraq vào đêm ngày 9 tháng 1.
Sau khi đình chỉ các chuyến bay này khoảng 24 tiếng đồng hồ do căng thẳng Mỹ và Iran.
Một nguồn tin khẳng định Turkish Airlines sẽ bay tới Tehran từ sân bay Sabiha Gökçen ở thành phố Istanbul vào lúc 18 giờ 5 phút ngày 9 tháng 1.
Trong khi đó, một nguồn tin khác cho biết Pegasus Airlines sẽ bay tới Tehran vào lúc 20 giờ 50 phút cùng ngày từ sân bay trên.
Chiều 8 tháng 1, hãng hàng không Lufthansa của Đức cũng thông báo sẽ nối lại các chuyến bay tới thủ đô Tehran của Iran.
Hiện nhiều hãng hàng không trên thế giới đã tránh bay qua không phận hai nước Iran và Iraq, trong đó có Air France của Pháp và KLM của Hà Lan.